các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tình trạng trẻ hóa tội phạm gia tăng đang gióng lên những hồi chuông báo động đối với toàn thể xã hội và cần phải có những giải pháp kịp thời để bảo vệ sự bình yên cho cuộc sống. Chỉ trong 3 ngày, từ mùng 7 đến mùng 10 tháng 7 năm 2015, tại huyện Hoa Lư và Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã xảy ra hai vụ giết người do mâu thuẫn xã hội.
Hậu quả là nỗi đau không thể bù đắp cho thân nhân của họ.
Tuy nhiên, xã hội còn lo lắng hơn trước những nguy cơ tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Tôi đang chơi ở cầu.
Thì với Tú và anh Cảnh thì Thủy có điện cho Tú là vừa bị đánh ở trong Ninh Hải.
Thì Tú có rủ tôi và anh Cảnh đi vào đó.
Thủy nhìn thấy có hai anh thanh niên đi xe đạp điện ngược từ đường Cầu Vồng về.
Rồi Khuê bảo đúng hai thằng nó rồi, đâm chết mẹ nó đi.
Rồi tôi nhảy.
Tôi từ từ đi đến.
Anh thanh niên đang ngồi trên xe đạp điện.
Tôi đâm một nhát vào hông.
Rồi anh ta lùi xuống.
Tôi cố dẫn lên theo anh ta đâm thêm một nhát nữa vào đùi.
Người dân chúng tôi thực sự hết sức là lo lắng.
Bởi vì là những cái đối tượng này thì cái hành động của nó hết sức manh động.
Bình quân mỗi năm cả nước có hơn 15.000 đối tượng là trẻ vị thành niên phạm tội.
Thực tế không ít vụ án chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Đây là một hiện tượng xã hội phức tạp.
Phản ánh yếu tố không bình thường về nhận thức, tâm lý và kỹ năng sống của một bộ phận giới trẻ trong bối cảnh cuộc sống hội nhập.
Cái này có một phần do nguyên nhân là do thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình.
Bản thân các đối tượng có gia đình không quan tâm.
Rồi là đi đâu làm gì gia đình không biết.
Rồi là bị phơi nhiễm bởi các trò chơi bạo lực game online.
Rồi là có thể bị sử dụng bằng những cái chất kích thích.
Như ma túy đá, rượu bia.
Khi phát sinh mâu thuẫn thì hành xử một cách bạo lực và không rất là côn đồ hung hãn.
Các bản án cùng những hình phạt nghiêm khắc của pháp luật đã được đưa ra.
Song dường như tình trạng phạm tội của thanh thiếu niên vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
và chưa có dấu hiệu suy giảm.
Nhất là tại các khu vực nông thôn.
Tổ chức những cái hòm thư tố giác tội phạm.
Lực lượng chính quyền địa phương như tổ dân phố, cảnh sát khu vực, công an phường xã thường xuyên phải nắm tình hình.
Dân cư.
Kịp thời phát hiện những vụ án, không để xảy ra thời gian dài mới phát hiện và xử lý.
Chúng ta phải tuyên truyền về những phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Rồi tuyên truyền giáo dục về pháp luật, phổ biến pháp luật một cách cụ thể.
Để qua đó mỗi người họ thấy rằng những việc làm của họ là sai trái.
Những việc làm đấy nhất định bị lên án.
Những hành vi đó nhất định bị xử lý.
Nhất định bị trừng phạt.
Và những hành vi đó nó trái với đạo đức.
Thì tôi tin rằng nó sẽ tạo ra một sức đề kháng tự nhiên.
Để qua đó hay giảm bớt hành vi phạm tội.
Những đứa trẻ tại các trường giáo dưỡng của Bộ Công an.
Các em là những người mà gia đình đã hoàn toàn bất lực.
Trong đó có cả những đối tượng giết người.
Những đôi mắt còn hồn nhiên trong sáng.
Lại đang mang trong mình tội ác.
Thực tế, tình trạng trẻ hóa tội phạm.
Đã và đang gióng lên những hồi chuông báo động đối với toàn thể xã hội.